Cho chị Lê. Tháng 3 năm 2018, sau khi nhận được đơn thư tố cáo, Ủy ban Kiểm tra huyện ủy huyện Krông Pắc xác định.
Ông Hạnh có biểu hiện lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình, nhận tiền chạy việc của cấp dưới.
Nên đã quyết định cách chức vụ đối với ông Phan Xuân Hạnh.
Thời gian vừa qua trên địa bàn thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ liên tiếp xảy ra một số vụ kẻ gian lợi dụng sự sơ hở chủ quan.
Trong quá trình trông coi các phương tiện máy xúc, máy ủi để trộm cắp các thiết bị như bình ắc quy, hộp đen.
Công an thành phố Việt Trì đã nhanh chóng điều tra, bắt giữ hai đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản.
Dạng sáng ngày 6 tháng 10, tại công trường san lấp mặt bằng thuộc phường Thọ Sơn, thành phố Việt Trì, lợi dụng sơ hở.
Kẻ gian đã phá khóa trộm cắp 6 bình ắc quy và một máy bơm dầu của một máy ủi và hai máy xúc.
Nhãn hiệu Samsung và Komatsu của công ty cổ phần Thống Nhất, địa chỉ tại xã Thụy Vân, thành phố Việt Trì.
Tổng giá trị thiệt hại theo báo cáo của bị hại là 20 triệu đồng.
Nhận được tin báo, công an thành phố Việt Trì nhanh chóng có mặt, điều tra làm rõ hai đối tượng là Lã Xuân Hòa.
Chú thành phố Việt Trì và Trịnh Xuân Lệ, chú huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng là thủ phạm đã gây ra vụ trộm cắp trên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do bản thân nghiện ma túy nên khi phát hiện số máy trên để ngoài trời.
Không có người trông coi, Lã Xuân Hòa đã rủ Trịnh Xuân Lệ phá khóa trộm cắp bình ắc quy và máy bơm dầu.
Mang bán cho các cơ sở thu mua phế liệu trên địa bàn thành phố Việt Trì. Quen biết nhau trong quá trình chấp hành án tại trại giam.
Sau khi ra tù trở về địa phương, Phạm Văn Tiến và Đỗ Văn Khởi tiếp tục rủ nhau hành nghề trộm cắp.
Cướp giật tài sản để bán lấy tiền tiêu xài và nướng vào các chiếu bạc.
Hai đối tượng vừa bị công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt giữ.
Từ tháng 3 năm 2018 đến khi bị bắt, nhóm này đã thực hiện hàng chục vụ đột nhập nhà dân trộm cắp tài sản.
Tại địa bàn thị xã Phú Mỹ và các địa phương lân cận.
Thủ đoạn của các đối tượng là hàng ngày dùng xe máy chở nhau đi vòng quanh trên các tuyến đường.
Để theo dõi, nắm bắt quy luật hoạt động của chủ nhà.
Khi phát hiện gia đình nạn nhân khóa cửa đi vắng, chúng dùng dụng cụ cắt phá khóa, đột nhập vào bên trong lấy trộm tài sản.
Cũng trong thời gian này, Tiến và Khởi còn gây ra 5 vụ cướp giật tài sản của người đi đường.
Còn tại Hà Nội, nhiều người dân đã trở thành nạn nhân của các ổ nhóm tội phạm cướp và cướp giật tài sản.
Khi đi trên các tuyến đê vắng.
Liên tiếp nhiều chuyên án cướp và cướp giật tài sản tại địa bàn các huyện ngoại thành.
Cũng đã được lực lượng công an đấu tranh triệt phá thành công.
Vào thời điểm sau 12 giờ đêm, nhóm đối tượng này sử dụng hai xe máy chạy dọc tuyến đê vắng.
Từ địa bàn quận Long Biên sang Gia Lâm.
Và khi phát hiện bất kỳ ai đi trên đường là chúng chặn xe, sử dụng dùi cui điện.
Dao nhọn, thậm chí hung bạo chém người để cướp tài sản.
Còn đây là tuyến đê Hữu Hồng, đoạn chạy qua địa bàn huyện Phú Xuyên.
Vào thời điểm trưa ngày 3 tháng 10, khi phát hiện một phụ nữ chạy xe trên tuyến đê này.
Hai đối tượng là Nguyễn Văn Khang và Ngô Văn Mạnh đã áp sát xe và cướp giật chiếc túi xách của nạn nhân.
Bên trong có 150 triệu đồng và một điện thoại Samsung Note 8. Cái thời điểm anh giật thì trên cái tuyến đường đấy có nhiều người qua lại? Không ạ. Lúc ấy không có người qua lại nhiều nên chị cũng đi chậm là gần như đố lại rồi ạ. Thì tôi mới giật. Sau khi nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về cái việc xảy ra vụ cướp giật trên địa bàn tuyến đê Hữu Hồng thuộc địa bàn huyện Phú Xuyên.
Tôi đã tập trung chỉ đạo toàn bộ lực lượng trinh sát hình sự phối hợp với đồn công an Văn Nhân.
Tiến hành rà soát, dựng chân dung các đối tượng gây án và cũng như rà soát toàn bộ cái tuyến hoạt động của chúng trên.
Theo lời khai của bị hại, theo cái tuyến bỏ chạy của đối tượng.
Tiếp tục là áp dụng các biện pháp nghiệp vụ và phát hiện thế là đối tượng là có sử dụng cái điện thoại của bị hại.
Cho nên chúng tôi đã tiến hành khẩn trương là đưa.
Đối tượng về trụ sở đấu tranh làm rõ cái hành vi cướp giật tài sản.
Những diễn biến tội phạm thời gian qua đã cho thấy tội phạm cướp, cướp giật tài sản không chỉ xảy ra.
Trong địa bàn nội đô mà còn có chiều hướng gia tăng tại các vùng nông thôn, đặc biệt là địa bàn giáp ranh.
Phương thức, thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm này không mới, nhưng tính chất, mức độ của tội phạm.
Ngày càng liều lĩnh và manh động hơn.
Bị hại trong các vụ cướp và cướp giật tài sản thường là phụ nữ đi một mình, ít có khả năng chống trả.
Tuy nhiên, điều đáng nói là chính sự chủ quan, sơ hở của các bị hại đã tạo cơ hội cho các đối tượng phạm tội.
Anh quan sát thấy người phụ nữ có sơ hở như thế nào? Có sơ hở.
Hở là tiền thì để ở người thì đưa trong túi.
Lúc đấy mới lên lòng tham lên thì mới thò tay ra giật.
Qua vụ việc trên thì cũng khuyến cáo đối với quần chúng nhân dân cũng như đặc biệt là các chị em phụ nữ.
Khi đi giao dịch tiền đối với các ngân hàng hay là đi các cái trên di chuyển trên đường thì các cái túi xách là liên quan là đề nghị.
Quần chúng nhân dân là để vào trong cốp xe hoặc là cho vào nơi kín đáo chứ không đeo ở trên người.
Và khi giao dịch với số tiền lớn thì đề nghị là quần chúng nhân dân đi từ hai người trở lên và hoặc là đi trong ô tô để cho cái đảm bảo tính an toàn.
Để đấu tranh phòng ngừa với loại tội phạm này, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Cần hơn nữa ý thức tự phòng, tự bảo vệ tài sản của chính bản thân mỗi người dân trước diễn biến phức tạp của tội phạm cướp và cướp giật tài sản.
Cũng tại Hà Nội vào sáng qua, hơn 50 kg sừng động vật nghi là sừng tê giác được vận chuyển từ Nam Phi về Việt Nam.
Đã bị lực lượng hải quan sân bay quốc tế Nội Bài phát hiện bắt quả tang.
Lô hàng này được vận chuyển trên chuyến bay QR 8954, được khai là hàng cá nhân của hãng hàng không Qatar Airways.
Từ ngày 4 tháng 10 từ Johannesburg quá cảnh tại Doha, sau đó được vận chuyển về Việt Nam.
Người gửi là công ty Exquisite Global Shipping and Logistics có địa chỉ tại Johannesburg, Nam Phi.
Người nhận hàng.
Trên đơn vận chuyển được xác nhận là Trương Văn Nam, trú tại Sóc Sơn, Hà Nội.
Khi tiến hành xác minh, người này từ chối nhận lô hàng sừng trên là của mình.
Toàn bộ số hàng trên sẽ được cơ quan chức năng tạm giữ và tiếp tục điều tra làm rõ.
phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh thanh hóa vừa phối hợp với đội quản lý thị trường số mười sáu
Tri cục Quản lý thị trường Thanh Hóa kiểm tra và phát hiện bắt quả tang chủ cửa hàng Vân My.
Ở chợ đầu mối rau quả thực phẩm Đông Hương, phường Đông Hương, thành phố Thanh Hóa.
Đang bày bán một số loại thực phẩm gồm ruốc gà, ruốc bò, ruốc lợn không đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng thu giữ 48 kg ruốc gà, 6 kg ruốc gà lá chanh,
Kg ruốc bò được đựng trong nhiều bọc ni lông.
Tất cả số ruốc trên đều không rõ nguồn gốc xuất xứ và hóa đơn chứng từ theo quy định của pháp luật.
Trong đó có nhiều túi ruốc đã bị mốc và bốc mùi ôi thiêu.
Theo lời khai của bà Lưu Thị Vân là chủ cửa hàng.
Thì số hàng trên được nhập từ nhiều thương lái ở Hưng Yên và thành phố Hồ Chí Minh.
Để bán lại cho các quán hàng ăn trên địa bàn thành phố Thanh Hóa.
Liên quan đến sự cố chạy thận xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình vào ngày 29 tháng 5 năm 2000.
Khiến 9 bệnh nhân tử vong. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình vừa ký lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với bác sĩ Hoàng Công Lương, sinh năm 1986, là bác sĩ khoa hồi sức tích cực, đơn nguyên thận nhân tạo.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Theo đó, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú ghi rõ, bác sĩ Hoàng Công Lương chỉ được phép cư trú tại thành phố Hòa Bình.
Tỉnh Hòa Bình từ ngày 10 tháng 10 đến ngày 28 tháng 11 năm 2018, giao bị can Hoàng Công Lương.
Cho Ủy ban nhân dân xã Sủ Ngòi, tp Hòa Bình quản lý theo dõi bị can.
Trước đó vào ngày 5 tháng 7, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hòa Bình cũng đã ký lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với bác sĩ Hoàng Công Lương, bị can chỉ được phép cư trú tại xóm 9, xã Sủ Ngòi.
Bác sĩ Hoàng Công Lương là một trong ba người đã bị bắt tạm giam để phục vụ điều tra trong vụ án liên quan đến sự cố chạy thận.
Xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình ngày 29 tháng 5 năm 2017 khiến 9 bệnh nhân tử vong.
Sau nhiều lần thay đổi tội danh, bác sĩ Hoàng Công Lương bị cơ quan điều tra truy tố về tội vô ý làm chết người.
Dạng sáng nay, một chiếc xe container đang lưu thông trên đường Trần Văn Dầu hướng thành phố Hồ Chí Minh đi Long An.
Thì bất lái lao vào lề đường đâm sập 6 căn nhà trên đường.
Khoảng 3 giờ sáng nay ngày 13 tháng 10, xe container 51C 91590 lưu thông trên đường Trần Văn Dầu hướng đi thành phố Hồ Chí Minh, đi Long An.
Khi đến gần chân cầu Bà Lát, huyện Bình Chánh thì xe bất ngờ lao vào dãy nhà bên đường.
Vụ tai nạn làm 6 nhà dân bị hư hỏng nặng, rất may là không có thương vong về người.
Lực lượng chức năng đã có mặt để xử lý hiện trường và điều tiết giao thông qua khu vực.
Tài xế xe container cho biết do tránh người đi bộ qua đường nên bị lạc tay lái và gây ra vụ tai nạn này.
Tiếp theo, biên tập viên Đinh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cùng về tội trốn khỏi nơi giam giữ hoặc trốn khi đang bị dẫn giải, đang bị xét xử.
Đối tượng Nông Huyền Son sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Sông Danh, xã Cao Lâu, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Nguyễn Phương Chi, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Bình Dân, xã Hội Hoan, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Còn về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Đình Bộ, sinh năm một nghìn chín.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Khơ Đa, xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi hai bốn trăm bảy mươi một
Hoặc 6923 21667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Phần cuối là dự báo thời tiết.
Trong ngày hôm nay và ngày mai tại các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ, trời chủ yếu là nhiều mây với thời tiết khá khô ráo.
Trưa chiều mây giảm và xen kẽ có lúc trời nắng nhẹ với nhiệt độ cao nhất từ 28 đến 31.
Sang ngày 15 và ngày 16, khối không khí lạnh tăng cường xuống nên khu vực sẽ có mưa rào và rải rác có dông.
Cùng với đó, nhiệt độ có xu hướng giảm từ 2 đến 3 độ. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ ngày mai trời cũng nhiều mây, nắng có phần gia tăng nhưng vừa phải.
Nhiệt độ thấp nhất vào ban đêm phổ biến từ 21 đến 24 độ, vùng núi là từ 18 đến 21 độ.
Cao nhất ban ngày sẽ phổ biến từ 28 đến 31 độ, thời tiết vẫn se lạnh vào đêm và sáng.
Và khả năng là khoảng chiều và tối đêm ngày 15, không khí lạnh được tăng cường sẽ xuất hiện mưa rào và rông.
Nhiệt độ cũng sẽ giảm khoảng 2 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, từ ngày 14 đến ngày 16 thời tiết sẽ tốt dần lên, mưa giảm.
Riêng khu vực Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, khoảng từ ngày 16, do cũng chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh dồn xuống phía Nam.
Gây ra mưa rông rải rác cho khu vực này.
Do đó, nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ phổ biến ở ngưỡng từ 28 đến 31 độ trong ngày 14 và ngày 15.
Sang ngày 16 có thể giảm xuống ngưỡng từ 26 đến 29 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, thời tiết vẫn duy trì tốt, có mưa rào và dông vài nơi.
Ban ngày trời có nắng, nhiệt độ ở khu vực này cũng có xu hướng tăng dần trở lại.
Cao nhất trong ngày phổ biến từ 29.
Đến 32 độ, có nơi còn trên 32 độ.
Về đêm và sáng nhiệt độ ở ngưỡng từ 23 đến 27 độ, trời mát mẻ.
Đến với các tỉnh ở khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới vẫn duy trì kiểu thời tiết tốt.
Chỉ có xuất hiện mưa vài nơi.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến từ 28 đến 31 độ.
Riêng Đà Lạt nhiệt độ từ 15 đến 26 độ.
Nên khi đến du lịch tại thành phố này, chúng ta cũng cần chuẩn bị những chiếc áo khoác nhẹ.
Để giữ ấm cho cơ thể.
Khu vực Nam Bộ trong ngày 14 vẫn còn duy trì kiểu thời tiết ít mưa và ngày có nắng.
Đến khoảng từ ngày 15 trở đi, khi giải thời tiết xấu ở phía Nam.
Dịch chuyển lên phía Bắc sẽ gây mưa rông trở lại cho khu vực này.
Mưa xảy ra nhiều, tập trung ở khu vực miền Tây Nam Bộ.
Nhiệt độ có xu hướng giảm nhẹ khoảng 1 độ so với những ngày qua.
Cao nhất sẽ phổ biến từ 30 đến 34 độ.
Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Đến đây là hết. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.